Mới đây, đội kiểm soát hải quan Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Qua phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1.
Kiểm tra lô hàng nhập khẩu giá trị lớn.
Đã phát hiện hàng trăm thùng hàng nhập lậu ngụy trang trong thùng container sò huyết.
Lô hàng nêu trên do công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh xuất nhập khẩu thực phẩm.
Việt Citrus, tp Thủ Đức, tp Hcm đứng tên nhập khẩu.
Trên tờ khai hải quan, doanh nghiệp này khai báo.
Nhập khẩu hơn 21 tấn sò huyết nguyên con đông lạnh trị giá trên 2 tỷ đồng từ Indonesia.
Lô hàng cập cảng Cát Lái từ cuối tháng 9 năm 2021.
Phát hiện lô hàng có dấu hiệu nghi vấn sai khai báo hải quan.
Đội kiểm soát hải quan phối hợp với chi cục hải quan cơ khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1.
Dừng thông quan, mở kiểm tra thực tế lô hàng.
Kết quả phát hiện ngoài số sa huyết nhập khẩu đúng với khai báo hải quan.
Phía trong container còn được cất giấu cả trăm thùng cạt tông hàng hóa không khai báo hải quan.
Như tổ yến vụn, cá ngựa khô, cá hải long khô, nanh và sừng động vật, phụ tùng xe ô tô các loại.
Hiện Cục Hải quan tp hcm đang tiếp tục kiểm tra chi tiết số hàng hóa nhập lậu nêu trên.